Thưa quý vị và các bạn, liên tiếp trong những tuần gần đây, nắng nóng xảy ra trên khắp cả nước.
Công suất đỉnh hệ thống điện liên tục đạt đỉnh mới và dự báo trong tháng 5 năm.
Nhu cầu phụ tải tăng cao, công suất cực đại của hệ thống điện có thể lên tới 49.000 MW.
Để đối phó với các thách thức này, thì hệ thống điện quốc gia đã áp dụng hàng loạt giải pháp trong vận hành.
Tuy nhiên thì chìa khóa để đảm bảo điện an toàn và ổn định lúc này đó chính là giải pháp tiết kiệm điện.
Lũy kế 3 tháng đầu năm 2024, nhu cầu phụ tải điện thực tế tăng khoảng 11,4% so với cùng kỳ năm 2023.
Để đối phó với các thách thức này, hệ thống điện quốc gia đã áp dụng hàng loạt giải pháp trong vận hành.
Tuy nhiên, giải pháp hữu hiệu nhất lúc này chính là tiết kiệm điện và dịch chuyển giờ sản xuất từ cao điểm sang thấp điểm.

Khi ra khỏi nhà là tắt các trang thiết bị cần thiết và không sử dụng nhiều cái máy móc sử dụng tốn điện trong một lúc.
Và trong lúc cao điểm thì chúng tôi cũng là sử dụng việc đi thật cần thiết.